Đảng bộ xã Việt Thành, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái đã khai mạc Đại hội Đảng bộ xã lần thứ 23.
Nhiệm kỳ 2020-2025 với sự tham dự của 155 đại biểu.
Đây là đại hội được Tỉnh ủy Yên Bái lựa chọn tổ chức đại hội điểm.
Đánh giá rút kinh nghiệm cho việc tổ chức đại hội đảng bộ cấp cơ sở của tỉnh trong nhiệm kỳ mới.
Với phương châm phát huy dân chủ, đoàn kết, sáng tạo, tiếp tục đổi mới, nâng cao năng lực lãnh đạo.
Sức chiến đấu của Đảng bộ, tập trung mọi nguồn lực quyết tâm xây dựng xã Việt Thành trở thành xã nông thôn mới kiểu mẫu.
Đại hội đã thảo luận, đóng góp ý kiến vào dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Dự thảo báo cáo chính trị Đại hội Đảng bộ huyện Trấn Yên, bầu Ban chấp hành Đảng bộ xã Việt Thành khóa 23.
Bầu đoàn đại biểu đi dự Đại hội Đảng bộ huyện Trấn Yên lần thứ 22.